Khi đến km 21 700, huyện Bến Lức, phương tiện này bị nổ lốp sau, tông vào giải phân cách trong làn dừng khẩn cấp, rồi lật nhào.
Phó Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình bị thương rất nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Long An, nhưng ông không qua khỏi cơn nguy kịch dù các y bác sĩ đã hết lòng cứu chữa.
Đến 11 h 30 phút ngày 29 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cùng đoàn công tác của thành phố đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An.
Đưa thi thể ông Lê Hòa Bình về thành phố Hồ Chí Minh để tổ chức tang lễ.
Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Long An Nguyễn Văn Út cũng có mặt tại đây và chỉ đạo các lực lượng chức năng của tỉnh hỗ trợ thực hiện các thủ tục.
Ủy ban dân tp Hồ Chí Minh đã có chỉ đạo các cơ quan liên quan của thành phố phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Long An điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thường trực Ủy ban dân tp Hcm đã có phân công xử lý những công việc mà ông Lê Hòa Bình đang chỉ đạo để công việc không bị gián đoạn.
Thông tin chi tiết về lễ tang của ông Lê Hòa Bình sẽ được Văn phòng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông tin trong thời gian sớm nhất.
Quá trình công tác và những phát ngôn đáng nhớ.
Cùng nhìn lại quá trình công tác, những đóng góp của ông và những phát ngôn ấn tượng của ông khi còn công tác.
Chúng tôi xin chân thành gửi lời chia buồn tới gia quyến Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình.
Cụ thể, ông Lê Hòa Bình phát biểu trong buổi làm việc với Sở Xây dựng Tp hcm.
Ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Tôi phải nhắc lại, các cán bộ, đặc biệt là lực lượng thanh tra xây dựng.
Phải nhớ rằng, đầu đội pháp lý, chân đi thực tiễn. Không cứng nhắc và phải thường xuyên nắm bắt thực tế.
Để xử lý hồ sơ đúng theo quy định pháp luật.
Mới nhất, ông Lê Hòa Bình phát biểu trong buổi live stream tối ngày 13 tháng 9 năm 2021.
Về giải đáp những băn khoăn của người dân thành phố về kế hoạch chống dịch và phục hồi kinh tế.
Lãnh đạo thành phố cam kết.
Xem tính mạng người dân là trên hết, thành phố đánh giá an toàn đến đâu, mở cửa đến đó.
Tiếp đó, ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phát biểu tại buổi cảm ơn.
Chia sẻ kinh nghiệm phòng chống COVID-19 với Quảng Nam chiều ngày 28 tháng 10 năm 2021 đã có phát biểu.
Thành phố Hồ Chí Minh không bao giờ đếm được có bao nhiêu giọt mồ hôi trên lớp áo bảo hộ của lực lượng tuyến đầu.
Mới đây, Thành ủy Tp hcm chính thức thông tin.
Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình đã qua đời do vết thương quá nặng.
Ngay sau khi thông tin ông Lê Hòa Bình qua đời khiến người dân Thành phố Hồ Chí Minh không khỏi bàng hoàng tiếc thương.
Cuối tháng 12 năm 2021, Ủy ban nhân dân Tp Hcm có quyết định phân công công tác chủ tịch.
Phó Chủ tịch và các thành viên Ủy ban nhân dân Tp hcm nhiệm kỳ 2021-2026.
Theo đó, ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố được phân công làm Phó Chủ tịch thường trực Ủy ban nhân dân thành phố.
Ông Bình giúp Chủ tịch Ủy ban dân thành phố chỉ đạo giải quyết hồ sơ, phân công phó chủ tịch.
Ủy viên Ủy ban dân thành phố, tham dự các hoạt động của các cơ quan trung ương, thành ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, các cơ quan đơn vị thuộc Thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời, ông Bình trực tiếp chỉ đạo Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo các lĩnh vực quy hoạch, quản lý, phát triển đô thị, xây dựng, quản lý đất đai.
Tài nguyên và môi trường, giao thông, vận tải, cấp thoát nước, quản lý nhà, giải quyết những trường hợp.
Khiếu nại, tố cáo. Chỉ đạo Sở Quy hoạch Kiến trúc, Sở Xây dựng, Giao thông Vận tải, Tài nguyên Môi trường.
Ban Quản lý Khu đô thị Tây Bắc, Ban Quản lý khu Nam, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị, Ban Quản lý Dự án.
Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị.
Quỹ phát triển nhà ở thành phố, Quỹ phát triển đất thành phố và một số tổng công ty.
Ngoài ra, ông Bình còn trực tiếp giải quyết những công việc do Chủ tịch Ủy ban dân thành phố ủy nhiệm.
Theo dõi chỉ đạo thành phố Thủ Đức, quận Phú Nhuận, huyện Bình Chánh, Hóc Môn. Trước đó, chiều ngày 8 tháng.
Hội đồng nhân dân tp Hcm kỳ họp thứ 23 đã bầu bổ sung hai tân Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Ông Lê Hòa Bình, Giám đốc Sở Xây dựng và bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Được bầu giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh với tỷ lệ phiếu bầu lần lượt là 95,23% và 90.
Ông Lê Hòa Bình sinh ngày 1 tháng 4 năm 1970, quê tỉnh Quảng Ngãi. Ông có trình độ chuyên môn kỹ sư xây dựng.
Thạc sĩ kỹ thuật, cử nhân kinh tế, cao cấp lý luận chính trị.
Ông Lê Hòa Bình từng làm phó giám đốc Sở Xây dựng, được điều động về giữ chức Chủ tịch Ủy ban dân quận 7.
Sau đó trở lại làm giám đốc Sở Xây dựng. Tại buổi lễ nhận nhiệm vụ vào ngày
Tháng 12 năm 2021, trong niềm vinh dự, ông Lê Hòa Bình từng phát biểu chia sẻ rằng trong nhiệm vụ mới còn có rất nhiều.
Trọng trách nặng nề trong bối cảnh chung của cả nước và cả những điều kiện hết sức đặc thù của thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức chính quyền đô thị, sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã và thành lập thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Đáp lại niềm tin của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và người dân.
Đồng chí Lê Hòa Bình cam kết sẽ nỗ lực trong học tập, rèn luyện về mọi mặt, cùng với phát huy.
Tri thức đã được đào tạo, các bài học đã trải nghiệm. Đồng chí Lê Hòa Bình cam kết thực hiện.
Đúng chương trình hành động đã trình bày tại kỳ họp thứ 23 Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa 9.
Đồng chí Lê Hòa Bình cũng mong tiếp tục nhận được sự hỗ trợ, giúp đỡ của lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng.
Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, sự hỗ trợ của các sở ngành và sự ủng hộ của người dân.
Để hoàn thành nhiệm vụ được giao. Nhận xét về ông Lê Hòa Bình.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong từng đánh giá cao đồng chí Lê Hòa Bình.
Đã được đào tạo bài bản về chuyên môn xây dựng, trải qua nhiều vị trí, có nhiều kinh nghiệm thực tiễn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong mong muốn đồng chí Lê Hòa Bình hết sức nỗ lực.
Để hoàn thành nhiệm vụ Ban Thường vụ Thành ủy, Hội đồng nhân dân Tp Hcm giao.
Người lãnh đạo có tâm.
Ngay sau khi nhậm chức, tại kỳ họp thứ 23 Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa 9.
Sau khi được bầu, tân Phó Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Lê Hòa Bình đã đặt ra mục tiêu trọng tâm trong 6 lĩnh vực gồm.
Pháp lý trong đầu tư xây dựng, quy hoạch, quản lý, phát triển đô thị, xây dựng, quản lý đất đai, tài nguyên và môi trường.
Bên cạnh việc tiếp tục thực hiện những chính sách quy hoạch hiện có của thành phố.
Ông Bình đặt ra mục tiêu chi tiết cho từng lĩnh vực.
Ở cương vị mới, ông Bình sẽ ưu tiên hơn nữa việc phát triển nhà ở xã hội, nhà ở giá rẻ.
Nhà ở dành cho công nhân và người có thu nhập thấp.
Theo đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình cam kết tổ chức triển khai và thực hiện có hiệu quả.
Chương trình phát triển nhà ở tp hcm giai đoạn hai nghìn.
Ưu tiên việc phát triển nhà ở xã hội, nhà ở giá rẻ, nhà ở dành cho công nhân và người dân có thu nhập thấp.
Phấn đấu đạt tổng diện tích nhà ở xây dựng mới đạt 50 triệu m hai và đến cuối năm 2025.
Diện tích nhà ở bình quân đầu người.
Đạt 23,5 m hai trên một người.
Đẩy mạnh xây dựng mới 15 trung cư cũ cấp D, tiếp tục thực hiện di rời nhà ở trên và ven kênh rạch.
Tổ chức lại cuộc sống của dân cư, thu hút đầu tư xây dựng khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông.
Khu đô thị Thủ Thiêm, khu đô thị lấn biển Cần Giờ. Phát triển trường học, bệnh viện và trùng tu.
Nâng cấp các thiết chế văn hóa di tích thành phố.
Hoàn thiện mô hình quản lý vận hành quỹ nhà đất thuộc sở hữu nhà nước cũng là vấn đề.
Được ông Bình chú trọng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm cho biết sẽ điều chuyển công tác quản lý, vận hành từ công ty.
Về trung tâm quản lý nhà và giám định xây dựng trực thuộc Sở Xây dựng và xây dựng quy chế quản lý.
Khai thác tài sản công.
Ngoài ra, ông Lê Hòa Bình cũng cam kết đẩy nhanh tiến độ bán đấu giá quỹ nhà và nền đất tái định cư.
Còn trống, chưa có kế hoạch sử dụng trong giai đoạn 2020-2025 nhằm thu hồi ngân sách đã đầu tư.
Đặc biệt, ông Bình cho biết sẽ tập trung giải quyết những vấn đề kéo dài, gây bức xúc cho nhân dân.
Cụ thể là rà soát các quy hoạch phân khu 1 trên 2.000 đã được phê duyệt nhưng không còn phù hợp.
Với các dự án chậm triển khai, ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Thưa quý vị, sự ra đi của đồng chí Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thực sự để lại niềm tiếc nhớ vô hạn cho gia đình, người thân, bạn bè, đồng chí.
Và nhiều đảng viên thế hệ sau vẫn xem đồng chí là tấm gương sáng.
Dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do bị thương khá nặng, khi đưa vào bệnh viện đã ngưng tim, ngưng thở.
Nên đồng chí Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh không qua khỏi.
Chúng ta xin cúi đầu tiễn biệt, mong ông yên nghỉ.
Thông tin chi tiết về lễ tang của ông Lê Hòa Bình sẽ được Văn phòng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông tin trong thời gian sớm nhất.
Còn bây giờ, xin thành kính phân yêu và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.